Các bệnh nhân này ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều có lịch trình di chuyển ở nước ngoài.
Cụ thể là ca bệnh số 88 là bệnh nhân nữ 25 tuổi, địa chỉ ở khu đô thị Văn Quán, Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài vào ngày 12 tháng 3.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh với tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh số 89 là bệnh nhân nữ, quốc tịch Việt Nam, 22 tuổi, địa chỉ ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân từ New York, Boston, Hoa Kỳ đến Nhật Bản và từ Nhật Bản lên chuyến bay của hãng hàng không Air Japan và về tới sân bay Tân Sơn Nhất vào đêm ngày 17 tháng 3.
Khi nhập cảnh thì bệnh nhân sốt nhẹ, ho và đã chuyển khu cách ly tập trung của thành phố Hồ Chí Minh.
Và lấy mẫu bệnh phẩm. Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Hồ Chí Minh kết luận là dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh số 90 là bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam, 21 tuổi, địa chỉ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong một tháng nay, thì bệnh nhân đến Barcelona, Tây Ban Nha thực tập ngành khách sạn.
Vào ngày 15 tháng 3, bệnh nhân từ Barcelona đi Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân sốt nhẹ, ho và chuyển khu cách ly tập trung của thành phố Hồ Chí Minh.
Mẫu bệnh phẩm đã được Viện Pasteur Hồ Chí Minh kết luận là dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh số 91, bệnh nhân nam, quốc tịch Anh, 43 tuổi, trú tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghề nghiệp là phi công của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Mẫu bệnh phẩm tại Viện Pasteur Hồ Chí Minh dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày hôm nay, 20 tháng 3.
Hiện nay bệnh nhân tiếp tục được điều trị cách ly tại bệnh viện.
Như vậy là tính tới tối ngày hôm nay 20 tháng 3 thì Việt Nam đã.
Ghi nhận 91 ca bệnh mắc COVID-19, trong đó có 17 trường hợp đã khỏi bệnh và chưa có trường hợp tử vong.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn hỏa tốc gửi Cục Hàng không Việt Nam về việc là cách ly tập trung bắt buộc 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký và nêu rõ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo các hãng hàng không thông báo đến tất cả các hành khách từ tất cả các nước trên thế giới nhập cảnh vào Việt Nam.
Sẽ phải cách ly tập trung bắt buộc 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Việc cách ly này có hiệu lực từ giờ ngày mai ngày 21 tháng 3 năm 2022.
Các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam vì mục đích ngoại giao công vụ.
Thực hiện cách ly tại cơ quan ngoại giao hoặc cơ sở lưu trú dưới sự giám sát của chính quyền và cơ quan y tế.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các hãng hàng không có trách nhiệm.
Chuẩn bị tờ khai y tế cho hành khách và yêu cầu hành khách khai báo y tế bắt buộc trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Thực hiện kiểm tra thân nhiệt của tất cả các hành khách trước khi vào nhà ga.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn tàu bay theo quy định.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo các cảng vụ hàng không chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị liên quan.
Như công an xuất nhập cảnh, quân đội, hải quan, kiểm dịch y tế quốc tế.
Tổ chức tốt việc giải tỏa các hành khách tại các khu vực cách ly trong nhà ga.
Nhằm không để xảy ra tình trạng u nứ và chờ đợi quá lâu tại nhà ga.
Cố gắng không để hành khách bị giữ quá 90 phút tại nhà ga.